Chiều nay ngày 19 tháng 8 tại Hà Nội, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã chủ trì cuộc hội đàm với đoàn đại biểu cấp cao.
Ủy ban Bảo vệ Cách mạng Cuba do ông Carlos Rafael Miranda Martinez.
Ủy viên Trung ương Đảng Cộng sản Cuba, Chủ tịch Ủy ban Bảo vệ Cách mạng Cuba.
Làm trưởng đoàn sang thăm và làm việc với Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tại cuộc hội đàm, hai bên đã trao đổi về tình hình kinh tế xã hội của mỗi nước.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn mong muốn thời gian tới hai bên sẽ tiếp tục đóng góp vào việc nâng tầm quan hệ chính trị gắn bó giữa hai nước ngày càng sâu sắc, thực chất.
Vận động các ngành, các cấp, tầng lớp nhân dân, nhất là các doanh nghiệp thực hiện có hiệu quả chương trình hợp tác toàn diện giữa hai đảng.
Hai nhà nước trên các lĩnh vực kinh tế, văn hóa, giáo dục, y tế, du lịch.
Kết thúc hội đàm, hai bên đã thống nhất sẽ tiếp tục thực hiện các nội dung hợp tác mà hai bên đã ký trước đó.
Đây cũng là hoạt động chào mừng kỷ niệm 59 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao hai nước, ngày 2 tháng 12 năm 1960, ngày 2 tháng 12 năm 2019, góp phần củng cố truyền thống đoàn kết hữu nghị anh em Việt Nam Cuba.